Vật tại trụ sở Công an huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận. Kính chào quý vị đang theo dõi tin tức nóng trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, liên quan đến vụ cháy bãi giữ xe là tang vật vi phạm hành chính tại trụ sở Công an huyện.
Tánh Linh. Mới đây, Công an tỉnh Bình Thuận đã chính thức công bố nguyên nhân vụ việc. Theo đó, tại hội nghị sơ kết một năm chỉ thị số 01 của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy.
Đại tá Huỳnh Ngọc Liêm, Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận cho biết.
Nguyên nhân vụ cháy là do sự bất cẩn của các chiến sĩ nghĩa vụ ở công an huyện Tánh Linh.
Thời điểm đó, một chiến sĩ nghĩa vụ đang thực hiện động tác hút xăng từ các xe vi phạm ra ngoài.
Trong khi đó, một chiến sĩ khác đi ăn cơm về đã quăng tàn thuốc lá, vô tình trúng vào thùng xăng, gặp khi đang có gió mạnh gây nên.
Đại tá Huỳnh Ngọc Liêm cho biết, hiện nguyên nhân đã rõ là do sự bất cẩn của chiến sĩ công an nghĩa vụ.
Trước mắt, Công an tỉnh chỉ đạo Công an huyện Tánh Linh thực hiện các thủ tục định giá thiệt hại từng chiếc xe theo hồ sơ.
Sau đó sẽ làm việc với từng chủ phương tiện để thỏa thuận bồi thường dân sự.
Trả lời về việc có khởi tố vụ án hay không khi đã làm rõ nguyên nhân, Đại tá Huỳnh Ngọc Liêm cho biết.
Cơ quan điều tra còn phải xem xét nhiều yếu tố khác. Hiện công an vẫn chưa khởi tố vụ án.
Trước đó vào khoảng 18 giờ ngày 9 tháng 3, một ngọn lửa đã bùng lên tại kho tạm giữ xe vi phạm trong khuôn viên trụ sở công an huyện Tánh Linh.
Trên đường DT 720, thị trấn Lạc Tánh, đối diện Ủy ban Nhân dân huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận.
Đám cháy sau đó đã nhanh chóng lan dữ dội, gió đẩy cột khói đen bốc cao hơn 20 mét.
Tỏa ra cả khu vực.
Đường dây điện kế hàng rào cũng bị cháy lan.
Thời điểm xảy ra vụ việc, nhiều người đi qua tuyến đường đã phải dừng xe để đảm bảo an toàn vì lửa càng lúc càng bắt mạnh, đỏ rực trong đêm, kèm theo tiếng nổ.
Ngay sau đó, cảnh sát địa phương được điều đến để đảm bảo an ninh trật tự.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đóng tại huyện Đức Linh.
Đội chữa cháy trung tâm Phan Thiết cách đó 15 km và hơn 80 km cũng được điều đến hiện trường dập lửa.
Gần một giờ sau, đám cháy được khống chế.
Vụ cháy may mắn không gây thiệt hại về người, nhưng đã khiến hơn 230 xe mô tô là tang vật vi phạm hành chính bị thiêu rụi hoàn toàn.
Một tivi và một số quạt trần tại khu vực nhà để xe trong trụ sở công an huyện Tánh Linh cũng bị thiêu rụi, hư hỏng.
Công an tỉnh Bình Thuận sau đó đã phối hợp với công an huyện Tánh Linh khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ cháy.
chủ của hơn hai trăm linh xe máy tăng vật bị cháy

Ở Bình Thuận sẽ được bồi thường ra sao?
Ngay sau khi nguyên nhân vụ cháy bãi giữ xe tang vật vi phạm hành chính khiến hơn 230 xe mô tô bị thiêu rụi hoàn toàn được công bố.
Dư luận đã đặt ra câu hỏi về việc chủ của những chiếc xe này sẽ được bồi thường như thế nào.
Và họ cần làm gì để được bồi thường thỏa đáng?
Lý giải vấn đề từ góc độ pháp lý.
Luật sư Diệp Năng Bình, trưởng văn phòng luật sư tinh thông luật.
Tại khoản 5 điều 125 Luật xử lý vi phạm hành chính năm 2012 được sửa đổi bổ sung năm 2020 và điều 9 Nghị định số 115 năm 2013 đã có quy định khá cụ thể về vấn đề này.
Áp dụng theo Điều 10, Nghị định số 115 năm 2013, chủ xe có quyền yêu cầu cơ quan quản lý phương tiện bồi thường.
Theo luật sư, người trông giữ để xảy ra vụ cháy, người ra quyết định tạm giữ có trách nhiệm bồi thường theo quy định của pháp luật.
Để được bồi thường trong trường hợp này, chủ xe phải có giấy tờ chứng nhận mình bị xử phạt, bị tạm giữ xe, tình trạng xe để xác định giá trị tài sản bị thiệt hại.
Luật sư Diệp Năng Bình cho hay, khi có cơ sở pháp lý nêu trên và căn cứ vào kết quả điều tra nguyên nhân trực tiếp xảy ra vụ cháy.
Các cơ quan chức năng sẽ giải quyết theo nguyên tắc bảo vệ quyền lợi và lợi ích hợp pháp của người dân.
Luật sư Hoàng Tùng, trưởng văn phòng luật sư Trung Hòa ở Hà Nội cũng bổ sung thêm.
Khi cơ quan chức năng tạm giữ những xe máy nói trên, nó được xem như đã có sự chuyển giao trách nhiệm bảo quản từ chủ sở hữu phương tiện.
Cơ quan ra quyết định tạm giữ xe phải bảo vệ nguyên vẹn, nếu xảy ra sự cố thì phải bồi thường.
Trong trường hợp cơ quan ra quyết định tạm giữ thuê đơn vị khác trông coi.
Thì đơn vị thuê vẫn phải có trách nhiệm bồi thường.
Theo luật sư Hoàng Tùng, trong trường hợp các bên không thỏa thuận được mức bồi thường thiệt hại.
Chủ xe có thể khởi kiện ra tòa án để yêu cầu bồi thường thiệt hại.
Luật sư Hoàng Tùng cho biết thêm, theo khoản 2, điều 584 Bộ luật dân sự năm 2015.
Trong trường hợp cơ quan điều tra kết luận nguyên nhân gây ra cháy là do bất khả kháng.
Thì nơi ra quyết định tạm giữ, tịch thu phương tiện không phải chịu trách nhiệm bồi thường.
Nguyên nhân gây cháy không phải bất khả kháng.
Cơ quan ra quyết định tạm giữ phải bồi thường cho các chủ phương tiện.
Sau đó mới được khởi kiện cá nhân gây cháy để yêu cầu đền bù thiệt hại.
Thậm chí, khi có căn cứ cho thấy đủ yếu tố cấu thành tội phạm.
Thì có thể khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Căn cứ nguyên nhân vụ việc là do sự bất cẩn của một chiến sĩ công an.
Theo thông tin vừa được công bố của Công an tỉnh Bình Thuận.
Cơ quan ra quyết định tạm giữ sẽ phải bồi thường cho các chủ phương tiện.
Của hơn 230 xe mô tô bị cháy trong vụ việc.
Về định giá xe, luật sư Hoàng Tùng cho rằng cơ quan chức năng khó đưa ra định giá đúng.
Vì trong văn bản tạm giữ phương tiện không ghi rõ xe cũ hay mới, bị hỏng thế nào.
Chính vì vậy, để bồi thường mỗi xe là cả vấn đề lớn.
Ngoài ra, nếu bãi giữ xe được mua bảo hiểm.
Thì cơ quan bảo hiểm sẽ đứng ra chịu trách nhiệm bồi thường cho các chủ sở.
Hữu xe.
Nên bỏ tạm giữ xe vi phạm giao thông.
Theo ghi nhận, các bãi giữ xe vi phạm trên cả nước hiện nay đều đang trong tình trạng quá tải trầm trọng.
Nhất là sau khi lực lượng chức năng tăng cường xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Việc này gây ra nhiều hệ lụy, nhất là nguy cơ cháy nổ, lãng phí tài sản.
Để khắc phục tình trạng này, Thiếu tướng Nguyễn Thanh Hồng.
Nguyên Ủy viên Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội đã đưa ra một số ý kiến.
Thiếu tướng Nguyễn Thanh Hồng cho biết.
Khi còn công tác trong lực lượng cảnh sát giao thông.
Ông đã từng có quan điểm về việc không cần tạm giữ phương tiện.
Mà cần có các biện pháp khác để bảo đảm việc thi hành các quyết định xử phạt.
Quá trình tiếp xúc cử tri ở các địa phương.
Ông Hồng cũng ghi nhận nhiều ý kiến.
Nhất là những người làm công tác quản lý, xử phạt phương tiện vi phạm.
Cũng đã đề xuất giải pháp tương tự nhằm giải quyết tình trạng này.
Cũng theo Thiếu tướng Nguyễn Thanh Hồng.
Hiện nay, Bộ Công an và lực lượng cảnh sát giao thông.
Đang tích cực áp dụng khoa học công nghệ vào quản lý người và phương tiện giao thông.
Điều này đang có nhiều thuận lợi hơn để giải quyết bài toán về quản lý phương tiện và người lái.
Về mặt pháp lý, chỉ có người điều khiển vi phạm, còn phương tiện không có lỗi.
Chỉ khi phương tiện đó không còn được đảm bảo kỹ thuật.
Độ an toàn để tiếp tục sử dụng mới nên tạm giữ hoặc đình chỉ lưu hành và thu hồi.
Tuy nhiên, để đảm bảo hơn.
Quyền lợi của công dân đối với việc sở hữu tài sản. Khi sửa đổi, bổ sung luật lần này.
Nên có thêm quy định bắt buộc người điều khiển phải thực thi các quyết định xử lý vi phạm.
Theo ông Hồng, để hạn chế hình thức tạm giữ phương tiện vi phạm.
Có thể áp dụng các biện pháp thay thế khác dựa vào việc quản lý phương tiện bằng khoa học công nghệ.
Hiện Bộ Công an đang ban hành các quy định về quản lý công dân.
Qua hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Quản lý phương tiện bằng định danh biển số xe.
Và quản lý giấy phép lái xe, đăng ký xe và đăng kiểm bằng mã số định danh.
Đây là những công cụ rất thuận lợi để áp dụng vào quản lý phương tiện vi phạm.
Bằng liên thông cơ sở dữ liệu với nhau.
Khi dữ liệu được liên thông, mỗi bộ phận chức năng ở các ngành khác nhau.
Có thể nắm bắt để xử lý.
Như vậy, trường hợp cá nhân đó bị tạm giữ xe mà bỏ không đến giải quyết.
Coi như người đó bị tính một lỗi vi phạm về hành chính.
Khi đi làm các thủ tục hành chính khác.
Như đăng ký xe mới, đăng kiểm xe.
Cơ quan chức năng sẽ buộc họ phải thi hành quyết định trước đó.
Thì mới được tiếp tục giải quyết các thủ tục khác.
Ngoài ra, cơ quan quản lý cũng cần nghiên cứu.
Sửa đổi các quy định về thủ tục đấu giá, phát mãi và thanh lý xe vi phạm.
Một trong các giải pháp trước mắt có thể quy định.
Khi hết thời hạn tạm giữ ghi trong biên bản.
Người điều khiển hoặc chủ phương tiện không đến giải quyết.
Thì xe sẽ bị tịch thu mà không cần thông báo.
Việc tịch thu không có nghĩa.
Người vi phạm sẽ được miễn xử phạt.
Mà trái lại họ vẫn phải thực thi.
Tức là mỗi công dân phải đảm bảo nghĩa vụ của mình đối với nhà nước.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.